Tại Cần Thơ, Bệnh viện Đột quỵ Tim mạch Cần Thơ phối hợp với Đại học Y khoa Tp hcm.
Các chuyên gia y khoa hàng đầu của quốc tế và Việt Nam tổ chức chương trình hội thảo quốc tế.
Cập nhật chuẩn đoán điều trị đột quỵ và xây dựng mạng lưới cấp cứu can thiệp đột quỵ tại miền Tây.
Trong những năm gần đây, tình hình đột quỵ tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long có chiều hướng gia tăng.
Mỗi năm trung bình có hơn 10.000 bệnh nhân bị đột quỵ và có khuynh hướng trẻ hóa.
Mặc dù hiện nay y học đã có nhiều tiến bộ trong chẩn đoán và điều trị giúp giảm thiểu thương vong rất hiệu quả.
Nhưng thực tế cho thấy việc phát triển mạng lưới cấp cứu can thiệp sớm đột quỵ gặp nhiều khó khăn.
Đòi hỏi tốn rất nhiều thời gian, công sức, sự đầu tư, đào tạo, sự phối hợp và cả việc truyền thông quảng bá.
Trong tất cả các yếu tố quan trọng nêu trên thì thời gian chính là yếu tố quan trọng nhất.
Quyết định sự sống còn và chất lượng của mọi phương pháp điều trị.
Hội thảo là cơ hội để các cơ quan y khoa cùng trao đổi chuyên môn.
Học hỏi kinh nghiệm từ các chuyên gia đầu ngành trong và ngoài nước để điều trị tốt hơn cho bệnh nhân.